Nhằm ứng phó với bão Danas, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có công điện gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Ngãi, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ Giao thông Vận tải, Quốc phòng, Thông tin và Truyền thông, Tài nguyên và Môi trường và Ngoại giao triển khai các giải pháp ứng phó với bão.
Công điện đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, các bộ ngành, các tỉnh, thành phố từ Quảng Ninh đến Quảng Ngãi theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, thông báo hướng dẫn kịp thời cho chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển để thoát ra hoặc không đi vào vùng nguy hiểm của bão, tổ chức theo dõi tàu thuyền đang hoạt động trên biển và các hoạt động kinh tế trên biển, giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra, sẵn sàng.
Lực lượng phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu, đồng thời trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.